Theo Sở Công Thương thành phố Cần Thơ, trong 6 tháng đầu năm 2020, giá cá tra nguyên liệu tại Cần Thơ đang chạm đáy.
Nguyên nhân chính là khi các thị trường xuất khẩu cá tra chính của Việt Nam là Mỹ, EU và Trung Quốc.
Đóng cửa do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, thì sản phẩm cá tra xuất khẩu của Cần Thơ cũng gặp khó khăn.
Trước khó khăn trên, nhiều nông hộ nuôi cá cha ở Cần Thơ vẫn thả cá giống nhưng không cho ăn để giảm chi phí.
Cùng với đó, giá cá giống cũng đang ở mức rất thấp, chỉ khoảng 20 đồng một kg.
Với mức giá này, người nuôi cá giống chịu lỗ từ 3 đến 4 đồng một kg so với giá thành sản xuất.
Trước tình hình khó khăn của ngành cá tra, lãnh đạo Sở Công Thương Cần Thơ nhận định.
Trong 6 tháng cuối năm 2020 và những tháng đầu năm 2021, nguồn cá nguyên liệu sẽ sụt giảm.